Ngay trong sáng nay, ông Hoàn Duy Dương, trưởng công an xã Nghi Xá, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An cho biết, công an xã đang phối hợp với công an huyện dựng lại hiện trường, điều tra làm rõ vụ việc 4 thanh niên bị người dân đánh hội đồng dẫn đến trọng thương.